Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hôm nay ngày 10 tháng 9 ở Bắc Bộ đã có mưa rào và dông ở nhiều nơi.
Riêng khu vực vùng núi và Trung Du có mưa to đến rất to. Lượng mưa tính từ 19 h ngày 9 tháng 9 đến 13 h ngày 10 tháng 9.
Tại Bắc Quang, Hà Giang là 167 mm, Chiêm Hóa, Tuyên Quang là 176 mm, Thái Nguyên 261 mm, Hiệp Hòa, Bắc Giang 168 mm và Sơn Động, Bắc Giang 145 mm.
Dự báo do ảnh hưởng của rãnh áp thấp qua khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ kết hợp với hội tụ gió từ mực 1.500 m đến 5.000 m.
Nên trong đêm nay và ngày mai ở Bắc Bộ có mưa rào và dông.
Riêng các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Hòa Bình, Sơn La, Cao Bằng, Lạng Sơn, Quảng Ninh, Hà Giang, Tuyên Quang, Bắc Kạn, Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Thái Nguyên.
Có mưa to đến rất to, lượng mưa phổ biến từ 70 đến 120 mm, có nơi trên 150 mm.
Cảnh báo đợt mưa này có khả năng.
Kéo dài đến hết ngày 12 tháng 9, thời gian mưa lớn tập trung chủ yếu vào đêm và sáng.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.